Công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa bắt giữ một nam giới về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí nóng.
Vào ngày 5 tháng 1 tại xã Tam Quan, huyện Tam Đảo, Công an huyện Tam Đảo bắt quả tang là Vũ Quang sinh năm 1991 ở xã Vân Trục, huyện Lập Trạch, có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ là một túi ma túy tổng hợp dạng đá, 400.000 đồng, một điện thoại di động, một khẩu súng và 4 viên đạn, một xe máy có gắn thiết bị dụng cụ trộm chó.
Vũ Quang là đối tượng nghiện ma túy, đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy. Vào năm 2014 bị tòa án.